Đại tá Trần Tuấn Anh, chỉ huy trưởng Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ngãi cho biết, cơ quan chức năng dừng tìm kiếm 5 ngư dân mất tích sau khi tàu kéo và xà lan chìm ở khu vực biển cách đảo Lý Sơn 3 hải lý về phía Bắc.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ngãi cho biết sau nhiều ngày tìm kiếm, khả năng thuyền viên gặp nạn trên tàu kéo đang mất tích, sống rất là thấp.
Trước đó, đội thợ lặn xuống các khu vực tàu kéo ở dưới độ sâu là 45 mét để tìm kiếm thi thể của các thuyền viên có mắc kẹt bên trong hay không.
Tuy nhiên, đội thợ lặn đã không tìm thấy ai.
Trước đó, như đã đưa tin vào lúc 4 giờ sáng ngày 24 tháng 4, tàu kéo LA 06695 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Minh Linh kéo theo xà lan đang hành trình từ cảng Kỳ Hà đi đảo Lý Sơn thì xảy ra sự cố.
Khiến cho tàu kéo bị chìm và lật xà lan.
Lực lượng chức năng đã tìm được 4 nạn nhân tử vong và nghi vấn vẫn còn 5 người mất tích chưa được tìm thấy.